Lê Văn Khang sinh năm 1987, nguyên là công chức địa chính thị trấn Quý Lộc, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu, công an tỉnh Thanh Hóa.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2021, Khang đã lạm dụng chức vụ của mình để nhận tiền của một số hộ dân trên địa bàn.
Với cam kết giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở cho các hộ dân này.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền thì Khang đã không làm gì để thực hiện cam kết đó.
Thậm chí qua công tác xác minh, một số thửa đất còn không đủ điều kiện để xem xét cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác minh ban đầu, xác định Lê Văn Khang đã chiếm đoạt gần 230 triệu đồng của hai hộ dân trên địa bàn.
Chiều ngày hôm nay, thì Cục Hải quan thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Bốn tiếp viên hàng không hãng Việt Nam.
Airlines bị tạm giữ liên quan đến vụ vận chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Tại cuộc họp thì lãnh đạo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, sáng ngày 16 tháng 3 trên chuyến bay VN10 từ Pháp về Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng hải quan đã sàng lọc soi chiếu một số vali của đoàn tiếp viên trên chuyến bay thì nghi vấn có chất cấm.
Kiểm tra 4 vali của các nữ tiếp viên gồm Nguyễn Thanh Thủy, Đặng Phương Vân, Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh.
Phát hiện tang vật.
Gồm 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamin hàng đá được cất giấu tinh vi trong các hộp kem đánh răng.
Hiện Cục Hải quan tp Hcm phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 4 nữ tiếp viên cùng tăng vật để lấy lời khai.
Tàng trữ trái phép 1.300 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Phạm Anh Tuấn sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Quỳ Châu của tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Tân Kỳ của tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Để đối phó với cơ quan chức năng, đối tượng thường di chuyển bằng xe ô tô trên nhiều tuyến đường.
Và thời gian khác nhau, trong xe thường có sẵn hung khí để sẵn sàng chống trả khi bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 6 túi ni lông bên trong chứa hơn 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét chỗ ở của Tuấn, ban chuyên án tiếp tục phát hiện thu giữ gần 90 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng công an cũng thu giữ một ô tô, hai điện thoại di động và hai con dao mà đối tượng cất giấu trên xe.
Thực hiện nhiều vụ đột nhập vào nhà dân lấy trộm tài sản, hai đối tượng Đinh Thanh Quý và Đỗ Thành Trung.
Vừa bị công an huyện Vĩnh Cửu của tỉnh Đồng Nai tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, Quý đã dùng kìm cộng lực phá khóa rồi đột nhập vào nhà một người dân trộm nhiều tài sản trị giá hơn 130 triệu đồng.
Thì bị người dân phát hiện.
Phối hợp với lực lượng công an bắt giữ.
Qua điều tra mở rộng, công an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối tượng Đỗ Thành Trung là đối tượng giúp sức cho Quý thực hiện vụ trộm.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản.
14 h 30 phút chiều ngày hôm nay, Phòng 3 Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Bộ Công an.
Cùng công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội đã phát hiện một xe taxi biển kiểm soát.

Đỗ tại sân bóng Đại An, khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp đang chở các sản phẩm nghi của hổ.
Các đối tượng và tăng vật đã được đưa về cơ quan công an để xác minh làm rõ.
Tại cơ quan công an thì ba bộ da và hai đầu nghi là sản phẩm của hổ.
Đã được lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra để xác định nguồn gốc sản phẩm.
Đây là động vật thuộc nhóm 1B, danh mục bảo vệ động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm theo quy định của chính phủ.
Bước đầu thì hai lái xe khai nhận được thuê chở số hàng hóa này nhưng chưa có địa chỉ cụ thể.
Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 17 tháng 3 tại trụ sở Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính gặp mặt đoàn công tác của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Đã tham gia cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả vụ động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cùng dự có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Mặc dù triển khai nhiệm vụ trong khoảng thời gian rất ngắn, phải đối mặt với điều kiện vô cùng khắc nghiệt về thời tiết.
Hiểm nguy do các rung chấn, khó khăn về ngôn ngữ, tập quán, điều kiện ăn ở sinh hoạt và làm việc.
Nhưng với bản lĩnh, kinh nghiệm, tinh thần hiệp đồng chiến đấu, trách nhiệm cao, sự bền bỉ, dẻo dai.
Ý thức tổ chức kỷ luật nghiêm, các thành viên quả cảm của đoàn công tác đã phát huy tinh thần quốc tế cao cả.
Truyền thống của dân tộc và phẩm chất cao đẹp của lực lượng vũ trang, không quản hiểm nguy, sẵn sàng dấn thân vào vùng thảm họa.
Việc hỗ trợ chia sẻ khó khăn với đất nước và nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ là biểu hiện sinh động cho chính sách đối ngoại ưu việt.
Trách nhiệm cộng đồng và tinh thần đoàn kết quốc tế của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Khẳng định uy tín, năng lực của Việt Nam, luôn luôn sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn thách thức và duy trì môi trường hòa bình ổn định vì sự hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt biểu dương Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã chủ động tham mưu cho chính phủ, các cấp có thẩm quyền trong xử lý các vấn đề quốc tế.
Bảo đảm cho lực lượng tham gia hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nhân dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân thuộc đoàn công tác của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã tham gia cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 21 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sáng nay, với 100% thành viên biểu quyết tán thành.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí thông qua việc bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023 đối với luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân và xem xét cho ý kiến vào luật này.
Thay mặt Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Bởi trên cơ sở quy định mới của Bộ luật Lao động năm 2019 và tính chất đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an tại Luật Công an Nhân dân cho phù hợp.
Thể chế hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thể chế hóa sự chỉ đạo.
Điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu tại nghị quyết số 28 ngày 23 tháng 5 năm 2018 của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu chung.
Thu hẹp dần khoảng cách về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu đối với những ngành nghề đặc biệt, người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi so với tuổi nghỉ hưu chung.
Đảm bảo sự thống nhất đồng bộ với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện luật Công an Nhân dân.
Về nội dung cơ bản của dự án luật, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết sẽ sửa đổi một số khoản tại 5 trên 46 điều luật của Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Điều 22 sửa đổi bổ sung khoản 4 theo hướng xét thời hạn thăng cấp bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng phải còn đủ 3 năm công tác.
Điều 23 bổ sung nội dung khoản 1 theo hướng.
Bổ sung quy định Chính phủ quy định cụ thể về tiêu chuẩn, tiêu chí thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Điều 25 sửa đổi bổ sung một số điểm tại khoản 1, khoản 2 và khoản 4 theo hướng bổ sung quy định cụ thể 6 vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là cấp tướng trong Công an Nhân dân.
Gồm 1 vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là thượng tướng, 5 vị trí có cấp hàm cao nhất là thiếu tướng.
Quy định trưởng công an thành phố trực thuộc Trung ương, trung đoàn trưởng có cấp bậc hàm cao nhất là đại tá.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết luật sẽ bổ sung quy định và tăng hạn tuổi phục vụ cao nhất của công nhân công an, nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi, tăng 2 tuổi của sĩ quan, hạ sĩ quan.
Ngoài ra, sửa đổi bổ sung khoản 3, khoản 4 điều 30, sửa đổi bổ sung khoản 2 điều 42 theo hướng chính phủ quy định chế độ chính sách của công nhân công an.
Thẩm tra dự án luật, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí.
Với sự cần thiết ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều luật Công an Nhân dân nhằm tiếp tục hoàn thiện pháp luật về Công an Nhân dân.
Thực hiện chế độ chính sách đối với lực lượng công an nhân dân, đảm bảo tính thống nhất đồng bộ với quy định của Bộ luật Lao động về độ tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình bổ sung dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Trình Quốc hội thảo luận, cho ý kiến xem xét, thông qua theo quy trình một kỳ họp tại kỳ họp thứ.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023 đối với luật căn cước công dân sửa đổi và dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã giải trình làm rõ thêm về việc cần thiết sửa đổi luật căn cước công dân.
Cho ý kiến đối với dự án luật căn cước công dân sửa đổi, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành việc sửa đổi luật căn cước công dân là cần thiết để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong khi thi hành luật căn cước công dân năm 2013.
Và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ liên quan đến ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phát huy giá trị tiện ích thẻ căn cước công dân.
Phục vụ phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Đây là đòi hỏi thực tế rất cần trong công tác quản lý xã hội, đặc biệt là trong cái bảo vệ an ninh quốc gia và phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Hiện nay trong khi đó là luật căn cước công dân là năm 2016.

Do đó là chúng tôi thống nhất với cái tờ trình của Chính phủ và cái mà thẩm tra.

Giải trình thêm về sự cần thiết sửa đổi luật căn cước công dân, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Việc sửa đổi nhằm lấp khoảng trống pháp lý, thể chế hóa các văn bản chỉ đạo rất quan trọng của Đảng về quản lý xã hội và phục vụ nhân dân.
Việc sửa luật căn cước công dân phù hợp với xu hướng hiện đại trên thế giới.
Chúng ta cũng đang phấn đấu ở trong ASEAN là thống nhất một cái loại giấy tờ này.
Cái ý đồ này, ý tưởng này, Singapore, Malaysia là những nước đi đầu.
Người ta cũng rất đồng tình.
Thế và trên thực tế là như cộng đồng châu Âu thôi. Đấy.
Bây giờ công dân người ta đi lại ở trong cộng đồng châu Âu người ta cũng không cần phải hộ chiếu.
Vì không cần phải xin visa.
thế mà tiến đến là công dân các nước asean đi lại với nhau
Tiến đến là công dân các nước ASEAN đi lại với nhau.
Cũng không cần phải có hộ chiếu nữa.
Không cần xin visa.
Cái người mà người ta đã có cái căn cước đó được rồi.
Một thỏa thuận trong ASEAN thống nhất rồi.
Mà trên thực tế nếu mà hiện nay nếu mà các nước ASEAN thống nhất thì công dân Việt Nam cũng đã đi lại được ASEAN bằng căn cước công dân.
Mục tiêu của chúng ta là phải 100% công dân giao dịch được trên môi trường điện tử.
Và phải có giấy tờ đó.
Thế đứng về mặt kinh tế xã hội cũng rất thuận lợi.
Nếu mà mọi người dân có cái căn cước này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định việc bổ sung đối tượng cấp thẻ công dân cho người dưới 14 tuổi không ảnh hưởng tới quyền của trẻ em, quyền giám hộ.
Mặt khác, tạo thuận lợi hơn cho công tác quản lý, phục vụ ngành giáo dục, giảm thiểu các thủ tục hành chính trong việc nhập học của học sinh cũng như nhiều vấn đề phát sinh trong thực tế khác.
Đã kêu gọi chính phủ điện tử như vậy rồi.
Thì các cháu nó cũng phải được giao dịch.
Bây giờ là điện thoại, sim điện thoại là phải có căn cước.
Thế thì bây giờ bảo các cháu dưới 14 tuổi nó có được dùng điện thoại không?
Hay là bây giờ nó lại đăng ký của bố mẹ nó để nó dùng.
Nó được vào những cái hoạt động của trên môi trường mạng không?
Hoàn toàn được.
Để tránh những cái bất cập, những cái gì đó.
Thì chúng ta hoàn thiện những cái vấn đề này.
Mà chúng tôi cũng không làm đến thời hạn như người lớn.
Mà có những cái đặc trưng của trẻ con cùng với độ phát triển của nó.
Ví dụ 5 năm là phải thay đổi một lần.
Những cái việc đó.
Và trong hệ thống này thì quản lý đồng bộ đó.
Nó không sợ có sự tốn kém.
Mục tiêu của chúng ta là phải 100% công dân giao dịch được trên môi trường điện tử.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, làm tốt việc sửa đổi luật căn cước công dân lần này.
Sẽ không để lỡ cơ hội quản lý, quản trị xã hội.
Các giao dịch trong xã hội được thực hiện một cách thông minh nhất, thuận lợi nhất.
Tại phiên họp, sau khi thảo luận, 100% thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt.
Biểu quyết tán thành thông qua nghị quyết về việc sửa đổi bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Đối với hai dự án luật, Luật Căn cước công dân sửa đổi và Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Trình Quốc hội vào kỳ họp thứ 5, thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét ban hành kế hoạch về công tác đào tạo bồi dưỡng.
Cho cán bộ được quy hoạch đại biểu Quốc hội chuyên trách và các chức danh ở Hội đồng dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội, các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật nhà ở sửa đổi.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít.
Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Gửi lời cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Lào đã cử Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít sang thăm và đồng chủ trì.
Hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 diễn ra ngày 15 tháng 3 tại Đà Nẵng.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao hai đoàn đại biểu lực lượng an ninh Lào và Việt Nam đã tích cực phối hợp.
Chuẩn bị và tổ chức thành công hội nghị lần này với nhiều nội dung đã được đưa ra trao đổi, thảo luận và đạt được sự thống nhất cao.
Đặc biệt, hai bên đã ký kết biên bản hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 với nhiều lĩnh vực hợp tác mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng an ninh hai nước duy trì quan hệ truyền thống đặc biệt, gắn bó mật thiết trên cơ sở tin cậy chính trị cao.
Sự chân thành, tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau, cùng nhau nỗ lực triển khai thực hiện công tác mà hai bên đã thống nhất trong biên bản hội nghị.
Bảo đảm thực chất, hiệu quả vì an ninh, lợi ích quốc gia mỗi nước và nhân dân hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc quan hệ hợp tác đặc biệt giữa hai bộ, giữa lực lượng an ninh hai nước tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Chúc quan hệ hữu nghị vĩ đại Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp hiệu quả.
Duy trì giao ban đệ kỳ giữa lực lượng an ninh và công an các địa phương có chung biên giới.
Kiên quyết không để các thế lực thù địch phản động có điều kiện lợi dụng nước này chống nước kia.
Phá hoại sự ổn định chính trị, an ninh, trật tự của mỗi nước, đặc biệt không để chia rẽ mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Chiều nay tại tỉnh Bình Thuận, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Đại diện Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Trần Văn Toản.
Sinh năm 1967, quê quán tỉnh Thái Bình, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và thăng cấp bậc hàm thiếu tướng kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Quang Nhân.
Sinh năm 1969, quê quán tỉnh Hà Tĩnh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Phát biểu chúc mừng, giao nhiệm vụ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị đồng chí tân giám đốc Công an tỉnh tiếp tục giữ vững bản lĩnh chính trị, phẩm chất của người lãnh đạo chỉ huy.
Quan tâm xây dựng nội bộ thực sự trong sạch, vững mạnh, đoàn kết, thống nhất, nhanh chóng bắt nhịp công việc, phát huy tốt năng lực, kinh nghiệm, tiếp tục làm tốt nhiệm vụ tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Bình Thuận ngày càng vững mạnh, toàn diện theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Thưa quý vị, lễ khai mạc Hội báo toàn quốc năm 2023 với chủ đề Đoàn kết chuyên nghiệp văn hóa sáng tạo diễn ra vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 3 tại Bảo tàng Hà Nội.
Đây là ngày hội lớn nhất trong năm của những người công tác trong ngành báo chí truyền thông.
Đến dự lễ khai mạc có Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các nhà báo lão thành, hội viên Hội Nhà báo các cấp.
Hội báo toàn quốc năm 2023 có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, thu hút 87 gian trưng bày với sự góp mặt của 63 hội nhà báo tỉnh, thành phố, 60 cơ quan báo chí trung ương và địa phương, các đơn vị đào tạo và đơn vị cung cấp trang thiết bị báo chí truyền thông.
Tại hội báo năm nay, Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an đã trưng bày và giới thiệu đến công chúng các ấn phẩm, chuyên đề, chương trình phát thanh, truyền hình hấp dẫn, bao gồm cả những ấn phẩm, chương trình đặc biệt Xuân Quý Mão 2000.
Phát biểu tại lễ khai mạc, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa nhấn mạnh, báo chí cách mạng Việt Nam là vũ khí tư tưởng sắc bén của Đảng và Nhà nước, luôn gắn bó, đồng hành cùng sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa của nhân dân ta.
Trong những năm qua, các cơ quan báo chí đã chủ động phản ánh kịp thời, hiệu quả các hoạt động của nhân dân và của cả hệ thống chính trị, góp phần quan trọng trong định hướng dư luận, tạo đồng thuận trong xã hội, củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.